Tham gia vào mô hình này, chị em được hỗ trợ kỹ thuật, kinh nghiệm sản xuất và 60% tiền mua cây giống.
Hiện tại, mô hình đã phát triển thành hợp tác xã, có 25 xã viên, trồng được 9.650 gốc chanh trên diện tích 10,85 hectare.
Nhờ đó, gia đình các xã viên đã thoát nghèo và vươn lên khấm khá.
Với phương châm cần kiệm thoát nghèo, nâng cao mức sống, Hội Cựu chiến binh cũng đã sáng tạo ra nhiều mô hình thiết thực.
Qua đó đã góp phần làm giảm tỷ lệ hộ nghèo trong hội xuống còn 153 trên 194 hộ, tỷ lệ cận nghèo còn 139 trên 150 hộ so với năm 2015.
Đơn cử như mô hình tổ trồng hoa kiểng của phường An Khánh, quận Ninh Kiều.